3 ngày qua, tôm hùm và cá nuôi lại chết hàng loạt tại xã Xuân Thịnh, thị xã Sông Cầu.
Vùng nuôi có quy mô lớn của tỉnh Phú Yên. Đây là hai đối tượng thủy sản có giá trị kinh tế cao.
Gây thiệt hại lớn cho ngư dân.
Hôm nay đã là ngày thứ ba nhưng tôm cá vẫn còn chết nhiều, nhất là tôm hùm đủ tuổi bán.
Gần như chết trắng, trong khi đó cá mú, cá bớp, cá chim, cá rìa cũng chết hàng loạt.
Đến hết ngày 20 tháng 5, ước tính 160 hộ dân bị thiệt hại với hơn 61 tấn tôm.
Khoảng 30 tấn hải sản khác. Với các loại cá và tôm vừa chết, bà con vớt bán được chỉ bằng.
1 phần 3 giá tôm cá sống, tôm hùm kích cỡ nhỏ giá dưới 50.000 đồng một kg.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên và các sở ngành liên quan đã đến các vùng nuôi để kịp thời chỉ đạo.
Khắc phục thiệt hại, lên phương án ứng phó với sự cố tôm hùm cá chết hàng loạt.
Đồng thời yêu cầu ngành thủy sản khẩn trương tìm nguyên nhân, khuyến cáo ngư dân nhanh chóng thu hoạch.
Các loại tôm hùm, cá nuôi đạt kích cỡ đem bán để giảm thiệt hại, hướng dẫn người nuôi không bỏ.
Xác thủy sản tại các vùng nuôi mà đem vào bờ xử lý, tránh ô nhiễm trên diện rộng.
Thưa quý vị, hơn một tháng qua, hàng trăm tàu cá đánh bắt xa bờ trên địa bàn tỉnh Quảng Bình đã.
Mất kết nối với thiết bị giám sát hành trình do sự cố từ nhà mạng viễn thông Vinaphone đã khiến.
Cho việc ra khơi đánh bắt của ngư dân gặp nhiều khó khăn. Hiện các đơn vị liên quan đang nỗ lực khắc phục sự cố.
Để ngư dân yên tâm vươn khơi bám biển. Tàu QB 91786 của anh Nguyễn Hải Linh ở xã Bảo Ninh.
Thành phố Đồng Hới chuyên hoạt động thu mua hải sản cho ngư dân tại các vùng biển ngoài khơi.
Tuy nhiên, nhiều ngày qua, tàu này gặp khó khăn để liên lạc với tàu đánh bắt trên biển nên buộc.
Phải quay về bờ nằm chờ dài ngày. Việc mất kết nối máy thì nó ảnh hưởng rất là nhiều đến ngư dân vùng khơi, thì không có sóng liên lạc để về.
Thì nó ảnh hưởng đến như nghề của tôi á, thì nghề vận chuyển thủy sản thì làm ở vùng khơi thì không có sóng, mà nó ảnh hưởng rất là nhiều về giá cả, nó bấp bênh hàng ngày mà không thể liên lạc được với tàu. Tỉnh Quảng Bình hiện có trên 1.200 tàu đánh bắt xa bờ. Theo quy định, các tàu cá này đã lắp thiết bị.
Giám sát hành trình. Tuy nhiên, do hệ thống mạng viễn thông mất kết nối với thiết bị giám sát hành trình khiến
Hàng trăm tàu cá đang hoạt động trên biển bị mất tín hiệu với trạm bờ đã gây khó khăn cho việc quản lý.
tình quảng bình hiện có trên một hai trăm linh tàu đánh bắt xa bờ theo quy định các tàu cá này đã lắp thiết bị giám sát hành trình
hàng trăm tàu cá đang hoạt động trên biển bị mất tín hiệu với chạm bờ đã gây khó khăn cho việc quản lý
Hiện Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh Quảng Bình cho phép tàu ra khơi đánh bắt nhưng phải sử dụng máy nhắn tin.
Và bộ đàm tầm xa VX1700 đã lắp cách đây trên 10 năm để báo vị trí hoạt động vào đất liền.
Đồng thời hướng dẫn người dân lắp đặt và cập nhật lại dữ liệu tàu.
Cá của mình để thuận lợi khai thác thủy sản trên biển.